các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công ty cổ phần Tập đoàn Đại Dương Ocean Group công bố sẽ thực hiện bán 7 khoản nợ.
Với tổng số dư nợ gốc lên tới hơn 1.072 tỷ đồng.
Với khoản nợ từ thời đại gia Hà Văn Thắm hơn 1.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, giá khởi điểm của 7 khoản nợ mà Ocean Group rao bán chỉ bằng 1/10 giá trị dư nợ gốc.
Tương ứng với tổng giá trị khởi điểm hơn 107 tỷ đồng.
Khoản nợ tín chấp với nội dung hỗ trợ vốn giá trị 380,5 tỷ đồng.
Của công ty cổ phần đầu tư và thương mại VNECO Hà Nội.
phát sinh từ năm hai nghìn mười bốn
Khoản nợ hợp tác ủy thác đầu tư giá trị 270 tỷ đồng.
Của công ty cổ phần Bình Dương Xanh phát sinh năm 2000.
Có tài sản đảm bảo là 27 triệu cổ phiếu công ty Gia Phát.
Khoản nợ phải thu 145 tỷ đồng của công ty cổ phần đầu tư tư vấn Liên Việt phát sinh năm 2000.
Công ty cổ phần đầu tư Đại dương Thăng Long OTL, thành viên trong hệ sinh thái Ocean Group.
Cũng thông báo về việc bán khoản nợ xấu phải thu với công ty cổ phần đầu tư xây dựng Sông Đà.
SVcon với số dư nợ gốc chưa bao gồm các khoản lãi phạt là hơn 640 tỷ đồng.
Giá khởi điểm đưa ra là 20 tỷ đồng, chỉ tương đương 3% giá trị số dư nợ gốc.
Được biết, Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh HOSE vừa thông báo chuyển cổ phiếu OGC.
Từ diện cảnh báo sang diện kiểm soát từ ngày 31 tháng 5.
Do chậm nộp báo cáo tài chính năm 2021 đã được kiểm toán quá 30 ngày so với thời hạn quy định.
Ngày 30 tháng 5, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Trần Phương Bình.
Cựu Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á trong một vụ án mới.
Theo đó, cơ quan điều tra ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với ba người gồm.
Trần Phương Bình, cựu tổng giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Nguyễn Đức Tài, nguyên Giám đốc Sở Giao dịch, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Phùng Ngọc Khánh, Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần MNC trong vụ án.
Vi phạm quy định về ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Cơ quan điều tra cho biết đang tiếp tục làm rõ hành vi phạm tội của các bị can.
Mở rộng vụ án và thu hồi tài sản.
Đây là vụ án thứ tư ông Trần Phương Bình bị khởi tố do sai phạm.
Dẫn tới thất thoát tiền của Ngân hàng Đông Á.
Trước đó, ngày 14 tháng 1 năm 2021, ông Trần Phương Bình đã bị Tòa án Nhân dân cấp cao.
Tại thành phố Hồ Chí Minh tuyên phạt bản án chung thân về các tội danh lạm dụng chức vụ.
Quyền hạn, chiếm đoạt tài sản và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Ngày 19 tháng 5, ông Bình bị đưa ra xét xử vụ án thứ ba vì sai phạm gây thất thoát 184 tỷ đồng.
Tuy nhiên, phiên tòa đã hoãn.
Theo báo cáo của đoàn giám sát của Quốc hội công bố ngày 30 tháng 5,
Việc tổ chức thực hiện quy hoạch sử dụng đất sai mục đích, kém hiệu quả vẫn còn xảy ra.
Ở nhiều địa phương gây nên không ít lãng phí.
Báo cáo nêu rõ, việc tổ chức thực hiện quy hoạch sử dụng đất cấp huyện còn thiếu sự phối hợp đồng bộ.
Giữa các ngành trong tỉnh.
Việc chấp hành quy hoạch sử dụng đất cấp huyện chưa nghiêm.
Tình trạng sử dụng đất sai mục đích, lãng phí, kém hiệu quả vẫn còn xảy ra.
Các địa phương được liệt kê bao gồm Bình Phước, Cao Bằng, Hà Giang, Gia Lai, Hà Nội, Hải Phòng, Hòa Bình và Quảng Nam.
Bên cạnh đó, tình trạng sử dụng đất không phù hợp với quy hoạch đã được phê duyệt.
Chưa được phát hiện xử lý kịp thời tại các tỉnh thành như Đắk Nông, Quảng Bình, Vĩnh Phúc, Hà Giang, Nam Định, Thừa Thiên Huế.
Ngoài ra, các địa phương đã xảy ra tình trạng tương tự.
Dự báo về nhu cầu sử dụng đất chưa theo kịp sự phát triển của kinh tế xã hội và nhu cầu thị trường.
Dẫn đến tình trạng thừa thiếu cục bộ, mất cân đối cung cầu sử dụng đất.
Nhiều địa phương có cơ hội thu hút đầu tư nhưng thiếu quỹ đất để phát triển.
Gồm Bắc Giang, Bạc Liêu, Bắc Ninh, Bình Phước, Cần Thơ, Cao Bằng, Đắk Nông, Hà Giang, Hải Phòng, Lai Châu, Long An, Nam Định, Quảng Ninh, Thái Bình, Thừa Thiên Huế và Vĩnh Phúc.
Tổng cục Thống kê vừa đưa ra chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 5 năm 2022.
Ghi nhận mức tăng liên tục so với cùng kỳ, nguyên nhân chủ yếu đến từ đà tăng giá nhiên liệu kỷ lục vừa qua.
Theo thông tin từ Tổng cục Thống kê, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 5 năm 2022 tăng 0,38.
So với tháng trước, tăng 2,48% so với tháng 12 năm 2021 và tăng 2,86% so với cùng kỳ năm trước.
Nguyên nhân chủ yếu được cho là do giá xăng dầu trong nước tăng theo giá thế giới.
Giá lương thực thực phẩm, giá hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng thiết yếu cũng tăng theo giá nguyên nhiên vật liệu đầu vào.
Bình quân 5 tháng đầu năm 2022, chỉ số giá tiêu dùng CPI tăng 2,25% so với cùng kỳ năm trước.
Cao hơn mức tăng 1,29% của 5 tháng đầu năm 2021. Lạm phát cơ bản tăng 1,1%.
Theo Tổng cục Thống kê.
Trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng chính, có 10 nhóm hàng tăng giá so với tháng trước.
Có một nhóm hàng giảm giá. So với tháng trước, CPI tháng 5 năm 2022.
Khu vực thành thị tăng 0,34%, khu vực nông thôn tăng 0,42.
Mục tiêu kiểm soát lạm phát tại nhiều quốc gia.
Trong đó có Việt Nam đang khiến cho các nhà đầu tư lo lắng, tìm kênh trú ẩn an toàn.
Tuy nhiên, thị trường chứng khoán liên tục sụt giảm mạnh.
Bất động sản đang có dấu hiệu chững lại.
Vàng cũng giảm mạnh sau thời gian lập kỷ lục.
Khiến cho một lượng lớn tiền đang bị kẹt lại tại các kênh đầu tư này.
Và dòng tiền cuối năm sẽ chảy vào đâu là câu hỏi với nhiều nhà đầu tư hiện nay.
Thanh khoản của thị trường chứng khoán mất hút từ đầu tháng 5 đến nay.
Giá trị giao dịch chỉ còn một nửa khiến nhà đầu tư đều thận trọng.
Thanh khoản giảm mạnh, chỉ còn ở mức xoay quanh 13.000 tỷ đồng mỗi phiên.
Giá các loại cổ phiếu cũng giảm từ 30 đến 50%.
Thế nhưng các nhà đầu tư vẫn không dám mạnh tay xuống tiền.
Theo các chuyên gia, từ giờ đến cuối năm, dòng tiền vào thị trường chứng khoán sẽ ổn định hơn.
Tuy nhiên, chỉ số khó có thể quay lại thời điểm cao của năm 2021. Với những cái động thái rất là quyết liệt của chính phủ vừa rồi để thanh lọc thị trường, làm cho thị trường trở nên minh bạch.
Hơn thì cũng có tác động đến một nhóm các nhà đầu tư, có khi còn gọi là đầu cơ thì đúng hơn là những cái nhà hoặc là những cái như những người tham gia thị trường hay gọi là đội lái á, những cái người mà họ đầu cơ cổ phiếu hay là họ tung hứng để làm giá cổ phiếu cao hơn thì những người này hiện giờ họ đang tạm thời im ắng và điều này là chắc chắn là ảnh hưởng một phần đến cái thanh khoản thị trường.
Sắp tới thì thị trường cần phải thu hút được những cái dòng vốn từ những nhà đầu tư đích thực.
Theo tôi thì nó sẽ có thể chậm hơn.
Tức là để quay lại được cái mức cũ ở thời kỳ tiền rẻ là cỡ 1 tỷ đô một phiên.
Thì chúng ta chắc là sẽ mất một ít thời gian chứ không thể ngay lập tức quay trở lại được cái mốc này.
Với thị trường bất động sản.
Diễn biến thị trường 6 tháng cuối năm vẫn đang là ẩn số.
Tuy nhiên, nhiều nhận định cho rằng.
Không ít nhà đầu cơ ôm đất tại một số khu vực đã tăng trưởng nóng thời gian qua.
Sẽ gặp khó khăn trong thanh khoản.
Tức là khó trong việc tìm người mua mảnh đất mà họ đang găm giữ với giá cao.
Bên cạnh đó, động thái siết tín dụng lĩnh vực bất động sản.
Cũng sẽ khiến thị trường này khó khăn hơn.
Giá thị trường bất động sản thì đang có cái xu hướng tăng lên.
Hoặc là đi ngang trong thời gian vừa qua nhưng tính thanh khoản lại không có.
Hay nói cách khác là cái tính đầu cơ của thị trường bất động sản nó đang gia tăng.
như vậy đối với những nhà đầu tư lớn và những nhà đầu tư có kinh nghiệm
Thì thường họ sẽ không lao vào những cái giai đoạn này.
Như vậy thì họ sẽ lựa chọn và chính vì thế mà họ đánh giá là.
Những cái thị trường này là những cái thị trường có cái rủi ro cao.
và bản thân tôi cũng cho rằng là giai đoạn này thì thị trường bất đồng sản
Nó vẫn sẽ bị ảnh hưởng như vậy.
Tuy nhiên là cái nhu cầu thật là có.
Nhưng mà với bối cảnh hiện tại, chúng ta thấy là chính phủ đang rà soát.
Và cũng như là thanh lọc lại cái tính đầu cơ của thị trường và đặc biệt nhất là cái thắt chặt cái tình dạng tín dụng của các ngân hàng chảy vào bộ.
Bất động sản thì như vậy thì rõ ràng là cái thanh khoản của bất động sản.
Từ đây cho đến cuối năm nhiều khả năng nó sẽ vẫn còn gặp khá là khó khăn.
Khi dịch bệnh bùng phát, dòng tiền đã đổ mạnh vào thị trường chứng khoán bất động sản.
Này giá các thị trường đều đi xuống nên tiền bị kẹt lại đây.
Và hiện nay khi chứng khoán giảm, bất động sản khó khăn.
Dòng tiền sẽ chảy về ngân hàng khi lãi suất tăng.
Theo số liệu từ Ngân hàng Nhà nước, tiền gửi dân cư tiếp tục duy trì đà tăng.
Đến cuối tháng 2 có hơn 5,46 triệu tỷ đồng, tăng hơn 159.000 tỷ đồng so với cuối năm ngoái.
Ngoài ra, tiền gửi của tổ chức doanh nghiệp cũng tăng cao gần 60 tỷ đồng.
Lên mức 5,63 triệu tỷ đồng. Tôi nghĩ là chúng ta đang nhìn thấy cái chuyện đó xảy ra từng bước, tức là có một số cái dòng.

Thay vì đi đầu tư các kênh khác.
Nhìn chung, các nhà đầu tư đang trở nên thận trọng hơn khi các kênh đầu tư hiện nay không còn dễ dàng như thời kỳ tiền rẻ.
Liên quan vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại dự án khu dân cư Chánh Phú Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương khởi tố, bắt tạm giam Lô Thị Loan, 43 tuổi.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn địa ốc Tường Hy Quân và chồng là Châu Minh Sơn, 44 tuổi.
Số tiền các đối tượng chiếm đoạt là gần 130 tỷ đồng của 179 người và hai doanh nghiệp. Cơ quan điều tra xác định năm 2018, công ty Tường Hy Quân lập dự án khu dân cư Chánh Phú Hòa trên 13 thửa đất của nhiều người khác với tổng diện tích hơn 64.000 m2 ở thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương. Ngày 3 tháng 5 năm 2018, công ty Tường Hy Quân giao cho công ty Đất Việt thực hiện dịch vụ môi giới độc quyền bán 300 nền đất tại dự án trên với tổng giá trị.
Công ty Đất Việt đã ký hợp đồng đặt cọc chuyển nhượng đất nền, hợp đồng nguyên tắc, hợp đồng góp vốn và thỏa thuận đặt nền cho nhiều người dân và thu tiền.
Tính đến ngày 26 tháng 2 năm 2019, công ty Đất Việt đã bán 326 lô, vượt 26 lô so với hợp đồng và thu về số tiền hơn 140 tỷ đồng.
Thì cái thủ đoạn đó chỉ một cách đơn giản thì cũng như mọi người thôi, là mua bán mà là đặt cọc, sau đó là thanh toán từng đợt, chia làm 3 lần.
Và cuối cùng là còn 5% để ra sổ.
Tới giờ chẳng thấy ra. Phương thức thanh toán thì cũng đã nói rồi, thời gian thanh toán thì bắt chúng tôi phải thanh toán từ ngày đó đến ngày đó.
Thì bên chúng tôi là tệ nạn mà mua thì cũng thanh toán đúng yêu cầu bên bán, thực hiện đúng theo hợp đồng.
Theo điều tra, Lô Thị Loan và chồng là Châu Minh Sơn mới chỉ làm thủ tục đặt cọc chuyển nhượng quyền sử dụng đất đối với 10 thửa đất.
Chưa lập thủ tục chuyển nhượng về đất đai, thủ tục đầu tư khu dân cư, nhưng đã vẽ dự án không có thật.
Rồi ký hợp đồng môi giới với công ty Đất Việt.
Để chuyển nhượng cho người dân.
Chở tôi lên xem cái vị trí đất đó. Thì lúc đó lô đất thì đang xây cổng, xây tường và đổ đường đất.
Thì cũng chỉ chưa phân lô rõ ràng nhưng mà cũng chỉ dự án đó là đất sẽ lên là 1/500.
Marketing ban đầu và với cái hình ảnh xây dựng của công ty Tường Huy Quân.
Thì nó cũng rất là bề ngoài thì mình nhìn thấy rất là quy mô, rất là pháp lý rõ ràng.
Cộng thêm với anh chuyên viên giới thiệu bên cái chỗ bất động sản.
Thì tất nhiên là đến bây giờ thì mới vỡ lẽ ra là tất cả mọi người cũng giống như bản thân tôi.
Thì mới phát hiện ra bây giờ thì bởi vì cái thời hạn giao đất.
Nó quá thời hạn so với cái thời gian làm trong cái hợp đồng.
Mong mọi người sau này có dự định mua ở hay là đầu tư.
Thì cũng nên rút kinh nghiệm là tìm hiểu rõ dự án.
Cũng như là tài chính của công ty.
Đó thì hãy mua.
Chỉ mong các cơ quan chức năng, pháp luật giải quyết cho chúng tôi lấy được đất là tốt nhất.
Nếu như đất có pháp lý rõ ràng, trường hợp đất không lấy được.
Thì chúng tôi cũng xin là hoàn trả lại số tiền chúng tôi đã đóng cho Tượng Nghĩa Quân cũng như Đất Việt.
Đến nay, Công an tỉnh Bình Dương đã tiếp nhận tố giác của 179 cá nhân và hai doanh nghiệp.
Có liên quan đến dự án khu dân cư Chánh Phú Hòa.
Đồng thời tiếp tục kêu gọi những cá nhân tổ chức là bị hại trong vụ việc trên đến trình báo để phục vụ điều tra.
Căn cứ kết quả điều tra vụ án có đủ căn cứ xác định họ tên Lô Thị Loan.
Giới tính nữ đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua việc ký hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất tại khu nhà ở Chánh Phú Hòa.
Trước đó tại khu nhà ở Chánh Phú Hòa, công ty Tường Hy Quân và công ty địa ốc Đất Việt.
Đã từng bị xứ phạt hơn 500 triệu đồng do có dấu hiệu huy động vốn trái phép.
Khi dự án chưa đủ điều kiện giao dịch.
Sở Xây dựng tỉnh Bình Dương cũng đã có công văn chỉ đạo các đơn vị địa phương liên quan.
Chủ đầu tư các dự án kinh doanh bất động sản.
Thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật về đất đai, đầu tư, xây dựng nhà ở.
Kinh doanh bất động sản trong quá trình triển khai dự án trên địa bàn.
Đồng thời nêu rõ, các chủ đầu tư huy động chiếm dụng vốn trái quy định sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.